Vào thời điểm này, nông dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau đang bắt đầu thời kỳ cao điểm thu hoạch lúa hè thu.
Mặc dù thời tiết không mấy thuận lợi, nhưng lúa vẫn bán ra được với giá cao hơn so với năm trước.
Tính đến thời điểm này, nông dân ở các huyện Trần Văn Thời, U Minh, thành phố Cà Mau.
Đã thu hoạch được hơn 10 hectare lúa hẻ thu, đạt khoảng 28% diện tích xuống giống.
Năng suất bình quân 4,5 tấn một hectare.
Nếu như năm trước, năng suất lúa trung bình từ 5 đến 6 tấn một hectare.
Thì năm nay năng suất chỉ đạt từ 4 đến 5 tấn một hectare.
Giá lúa tươi hiện được thương lái đặt cọc từ 4.700 đến 5.200 đồng một kg.
Tăng 100 đến 400 đồng một kg so với cùng kỳ.
Trước đó do ảnh hưởng của cơn bão số 3, trên địa bàn tỉnh Cà Mau có gần 1.700 hectare lúa hẻ thu bị ngập và đổ ngã.
Ngành chuyên môn tỉnh Cà Mau đã kịp thời hướng dẫn nông dân bơm tháo nước trong đồng ruộng ra ngoài.
Và nhanh chóng thu hoạch diện tích lúa chín nên thất thoát lúa khi thu hoạch không nhiều.